Trong những năm gần đây, khoa nhi, ngôn ngữ trị liệu Bệnh viện Phục hồi chức năng thành phố Đà Nẵng.
Được nhiều người biết đến nhờ hiệu quả của việc điều trị bệnh cho trẻ, nhất là bệnh tự kỷ, chậm nói.
Nhờ đó, bệnh viện ngày càng thu hút nhiều bậc cha mẹ trên địa bàn khu vực miền Trung Tây Nguyên đưa con đến chữa bệnh.
Vợ chồng anh Phạm Văn Cả là một trong số rất nhiều gia đình bệnh nhân đã tìm đến Bệnh viện Phục hồi chức năng thành phố Đà Nẵng để chữa bệnh cho con.
Vợ chồng anh may mắn sinh đôi được hai bé trai, nhưng đã hơn 4 tuổi, cả hai con đều rất chậm nói, nhận biết kém và có hành vi rối loạn.
Nên gần đây, vợ chồng anh đã quyết định đưa con đi điều trị dài ngày. Quá trình điều trị ở đây thì cháu tiến triển cũng rất là khả quan.